Ngày 14 tháng 7 tại Hà Nội, Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh khối các cơ quan trung ương.
Và Đoàn Thanh niên Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã tổ chức diễn đàn.
Tuổi trẻ khối các cơ quan trung ương tham gia thực hiện chính sách người có công với cách mạng.
Nhằm phát huy trí tuệ và sức sáng tạo của tuổi trẻ trong việc nghiên cứu tham vấn để hoàn thiện chính sách người có công.
Tại diễn đàn, các bạn trẻ đại diện cho đoàn thanh niên khối các cơ quan trung ương đã tham luận nhiều nội dung.
Nhằm hoàn thiện chính sách người có công, qua đó nêu cao ý thức, lòng biết ơn sâu sắc của thế hệ trẻ.
Và đạo lý uống nước nhớ nguồn của dân tộc.
Có thể nói rằng là cái việc mà thực hiện các cái chính sách liên quan đến người có công thì nó rất là rộng.
Tuy nhiên thì chúng tôi thấy rằng là tuổi trẻ chúng ta có thể phát huy được ở những cái yếu tố nào.
Những cái mặt hoạt động nào để nó có thiết thực thì tuổi trẻ là cái khối mà xung kích.
Thì chúng tôi nghĩ rằng tuổi trẻ chính là cái cầu nối để chúng ta thực hiện các cái chính sách mà tham mưu để có thể đi vào thực tế.
Hiện nay thì chính sách đối với người công còn vẫn nhiều khó khăn và tồn đọng.
Thứ nhất đó là việc người có công được hưởng và có những người được hưởng và những người không được hưởng.
Thứ hai đó là những cái chính sách liên quan đến hỗ trợ đối với những người có công và gia đình chính sách như hiện nay.
Thì vẫn chưa đạt được hiệu quả cao.
đó là những cái vết định chính mà tôi muốn nói đến trong vấn đề hôm nay
Và hy vọng qua cái buổi tọa đàm ngày hôm nay thì đoàn viên thanh niên không chỉ Đài truyền Việt Nam.
Đoàn viên thanh niên của cả nước có thể đóng góp những thiết thực hơn nữa cho hoạt động của đoàn thanh niên.
Đối với người có công và gia đình chính sách.
Trong giai đoạn 2012-2017, đoàn khối các cơ quan trung ương đã tham gia đóng góp xây dựng trên 350 căn nhà tình nghĩa.
Xuất quà, hơn 500 sổ tiết kiệm tặng người có công với cách mạng, với tổng trị giá gần 30 tỷ đồng.
Từ ngày 20 đến ngày 22 tháng 7 tới đây, hòa chung không khí các hoạt động lớn của tuổi trẻ cả nước.
Đoàn khối các cơ quan trung ương cũng sẽ tổ chức chương trình hành trình tri ân, đền ơn đáp nghĩa.
Tại tỉnh Quảng Trị.
Với nhiều hoạt động trọng tâm, thể hiện lòng biết ơn sâu sắc của thế hệ trẻ với các bậc cha anh đã cống hiến và hy sinh quên mình.
Vì sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.